ngày hội du lịch văn hóa chợ nội cây răng
Lạch, tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông đường thủy. Do đó, để chủ động đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa vào mùa mưa bão, Công an tỉnh Đồng Tháp đã triển khai đồng bộ các giải pháp về trật tự an toàn giao thông đường thủy.

với kỳ vọng sẽ tạo điểm nhấn
Kế hoạch chuyên đề xử lý vi phạm về chở hàng hóa quá vạch chốt nơi an toàn. Thời gian thực hiện là 2 tháng. Đến nay đợt cao điểm này.

trên địa bàn của thành phố
sau sự ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín
sự kiện gồm các sự kiện chính
như diễu hành tàu từ bến ninh kiều
Cái điểm xung đột cũng như xoáy nước ở các cái ngã ba, ngã tư, khúc cua sông, rồi kết hợp với mưa bão là rất là nguy hiểm. Rồi đi ban đêm là không có trang bị cái đèn tín hiệu.

Sự kiện chính mà thành phố Cần Thơ tổ chức với kỳ vọng sẽ tạo điểm nhấn, thu hút du khách, khôi phục phát triển du lịch trên địa bàn của thành phố sau đại sự ảnh hưởng.
Của đại dịch Covid-19. Sự kiện gồm các sự kiện chính như diễu hành tàu từ bến Ninh Kiều đến chợ nổi, đờn ca tài tử, giới thiệu ẩm thực, hội thi tạo hình, trang trí từ các sản phẩm nông sản, sản phẩm đặc trưng của địa phương. Các hoạt động khác đáng chú ý.
Trong ngày hội du lịch năm nay.
Là triển lãm sách và đố vui.
Giới thiệu hàng hóa nông sản trên ghe.
Đua thuyền rồng, hội thi các môn thể thao.
Dân gian đặc trưng vùng sông nước.
Là chợ nổi đặc trưng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hàng ngày nơi đây đón nhận.
Từ 200 đến 250 lượt ghe tàu.
Lúc đông có khoảng 400 ghe chở hàng hóa.
Đến neo đậu mua bán.
Cùng với đó là hàng trăm lượt ghe tàu du lịch.
Chở du khách đến tham quan.
Thưởng thức văn hóa ẩm thực ngay trên sông.
Tạo nên quang cảnh nhộn nhịp người mua kẻ bán.
Khiến cho nhiều du khách.
Nhất là du khách nước ngoài rất yêu thích.
Theo ngành chức năng thành phố.
Ngày hội du lịch cũng nhằm hưởng ứng.
Ngày du lịch Việt Nam và kỷ niệm 3 năm.
Sự kiện văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.